Thưa quý vị, bộ sách giáo khoa tiếng Việt 1 công nghệ giáo dục của giáo sư Hồ Ngọc Đại.
Được giảng dạy trong nhiều trường phổ thông 40 năm qua.
Có thể sẽ bị dừng từ năm học 2022.
Vì không đạt tiêu chí của chương trình giáo dục phổ thông mới.
Điều này đã khiến dư luận những ngày qua đặc biệt quan tâm và bày tỏ nghi ngại.
Bởi nếu có những lỗ hổng về cơ chế quy trình.
Sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng một chương trình nhiều sách giáo khoa.
Mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đang gấp rút xây dựng.
Là học sinh khóa đầu tiên của chương trình công nghệ giáo dục cách đây 40 năm.
Chị Trần Lan Hương khá bất ngờ trước kết quả thẩm định.
Bộ sách công nghệ giáo dục của giáo sư Hồ Ngọc Đại.
Bởi vì chúng tôi đã trải nghiệm nó giống như chúng ta sử dụng một cái sản phẩm ấy.
Đến 40 năm rồi mà vẫn thấy nó vẫn tốt mà còn quá tốt.
Mà không phải chỉ có một mình tôi sử dụng mà bố mẹ chúng tôi cũng cảm nhận được trải nghiệm đấy.
Các con cháu chúng tôi cũng trải nghiệm được, cũng có cái trải nghiệm như đấy.
Thì tại sao chúng ta lại không mang những cái thông tin đấy để cho mọi người để có thêm những sự lựa chọn?
Thì chúng tôi thấy rằng là đối với chương trình công nghệ tiếng Việt 1 là phải nói là rất hiệu quả.
Đặc biệt đối với học sinh dân tộc thiểu số, cái vốn từ tiếng Việt nó đã hạn chế rồi.
Bây giờ được tiếp thu về cái chương trình tiến bộ công nghệ này nó nhớ lâu khắc sâu.
Chính vì vậy mà học sinh, đấy là cái điểm nổi bật mà tiếng Việt một công nghệ đem lại cho học sinh dân tộc thiểu số.
Được sử dụng để giảng dạy trong suốt 40 năm qua với hơn 930.000 học sinh hiện vẫn đang học.
Nhưng bộ sách giáo khoa tiếng Việt 1 công nghệ giáo dục do giáo sư Hồ Ngọc Đại chủ biên.
Rất có thể sẽ phải dừng lại bắt đầu từ năm học hai nghìn hai mươi.
Bởi sau vòng 1 thẩm định, cả 15 trên 15 thành viên của Hội đồng Thẩm định Quốc gia đã chấm không đạt với bộ sách này. Xử lý như thế thì đối với tôi không có gì là lạ cả. Bởi vì đối với họ không phải là một sự nghiệp, chứ còn đối với tôi là một sự nghiệp. Và tôi làm cái
Này trong mấy chục năm và tôi có ý thức với đất nước trong mấy chục năm, và ít nhất thì cũng là 50 năm, và nếu 40 năm thực, 50 năm nghiên cứu lý thuyết, kể cả lý thuyết thực tiễn, còn 40 năm mà làm thực nghiệm trên trẻ những con người thật.
Việc thật và có hàng triệu người chứ không phải chỉ có một vài người.
Thế cho nên là một công trình như thế thì tôi hoàn toàn tự tin, bởi vì tôi có trách nhiệm với đất nước này.
Theo đánh giá chung của Hội đồng thẩm định, bộ sách giáo khoa của giáo sư Đại có khoảng 300 nội dung.
Chi tiết cần sửa hoặc bỏ.
Bên cạnh đó, còn có một số nội dung không phù hợp hoặc vượt quá quy định.
Trong chương trình sách tiếng Việt.
Các yêu cầu cần đạt về kỹ năng đọc, viết, nói và nghe, kiến thức tiếng Việt, văn học, ngữ liệu.
các yêu cầu cần đạt về kỹ năng đọc viết nói và nghe kiến thức tiếng việt văn học ngữ liệu
Mâu thuẫn tất yếu bởi vì Hội đồng thẩm định sách giáo khoa quốc gia hiện nay.
Thì làm việc theo cái thông tư 33 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tức là thẩm định sách giáo khoa đáp ứng cái chương trình giáo dục phổ thông mới.
Giáo sư Hồ Ngọc Đại khẳng định ông sẽ không chỉnh sửa lại cuốn sách để nộp thẩm định lại.
Bởi sách ông đã được thí điểm trong trường học hơn 40 năm qua.
Và nhận được phản hồi rất tốt.
Còn theo các thành viên Hội đồng thẩm định quốc gia, khi đánh giá về bộ sách của giáo sư Đại.
Cũng đã ghi nhận ý kiến của các giáo viên dạy cấp 1.
Nhiều thầy cô cho rằng trong quá trình dạy, để đạt mục tiêu họ phải tranh thủ nhiều giờ.
Để bổ sung cái yếu, cái thiếu của chương trình.
Thưa quý vị, trong khi Hội đồng thẩm định khẳng định mình đã làm việc công tâm, khách quan.
Thì giáo sư Hồ Ngọc Đại và không ít ý kiến tỏ ra tiếc nuối.
Nếu bộ sách giáo khoa tiếng Việt 1, công nghệ giáo dục của giáo sư Hồ Ngọc Đại.
Không được sử dụng trong chương trình sách giáo khoa mới.
Thậm chí có ý kiến còn cho rằng hội đồng thẩm định chưa đánh giá đúng, đầy đủ điểm tốt, ưu việt của bộ sách.
Trước những luồng ý kiến trái chiều trên thì quan điểm và vai trò của Bộ Giáo dục và Đào tạo như thế nào?
Để có thể lựa chọn và không bỏ sót những bộ sách giáo khoa tốt.
Cũng là điều mà dư luận và xã hội đang rất quan tâm.
Và để hiểu hơn về vấn đề này, Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Thái Văn Tài.
Quyền Vụ trưởng Vụ Giáo dục Tiểu học Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa ông, với việc một bộ sách đã tồn tại hơn 40 năm qua.
Đã khẳng định được những thành công nhất định trong mục tiêu dạy cho trẻ em biết đọc, biết viết thành thạo.
Mà nay lại bị đánh giá là không đạt với 300 nội dung và chi tiết không phù hợp.
Với nội dung của chương trình giáo dục phổ thông mới.
Và nhiều người thì đã bày tỏ sự hoài nghi cũng như là băn khoăn về tính khách quan trong thẩm định đánh giá sách.
Còn quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Cái nội dung được hội đồng thẩm định chỉ ra đối với bộ tài liệu của giáo sư Hồ Ngọc Đại.
Không phải là 300 cái nội dung về nhược điểm.
Và đây là những cái điểm cần phải chỉnh sửa để bộ tài liệu phù hợp khi đáp ứng cái thực hiện cái chương trình giáo dục phổ thông mới.
Về phía hội đồng cũng như là giáo sư Hồ Ngọc Đại.
Cần phải có những cái thống nhất và tôn trọng để chúng ta có một cái bộ tài liệu đáp ứng được cái chương trình giáo dục phổ thông mới đúng theo quy định của pháp luật.
Hội đồng thẩm định thì cũng cho rằng là sách của giáo sư Hồ Ngọc Đại thì có những ưu điểm bên cạnh những điểm chưa đạt được.
Vậy thì tại sao chúng ta lại không xếp loại là đạt nhưng mà cần sửa chữa mà lại xếp là không đạt?
trong cái quy định này
Trong cái quy định đánh giá sách giáo khoa theo cái thông tư 33 và sau này thì đã được Luật Giáo dục quy định trong cái điều 32 của Luật Giáo dục năm 2000.
Quy định rất rõ về tiêu chí tiêu chuẩn của sách giáo khoa và hội đồng thẩm định thì thực hiện theo các cái điều kiện quy định tại thông tư 33 và luật giáo dục năm 2000.
Có những cái điều kiện tiên quyết.
Nếu bản thảo sách giáo khoa không thực hiện theo đúng cái điều kiện tiên quyết của quy định tại thông tư 33 và thông tư 32 quy định về chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thì những bản thảo sách giáo khoa này đều bị đánh giá là không đạt và phải chỉnh sửa để thẩm định lại lần đầu nếu tác giả và đơn vị đề nghị thẩm định có nguyện vọng.
Chủ trương một chương trình, nhiều bộ sách sau sự việc sách công nghệ giáo dục bị loại khiến nhiều người lo ngại là với cách thẩm định như hiện nay.
Thì thống nhất đồng nghĩa với duy nhất.
Ông đánh giá như thế nào về băn khoăn này?
Nếu như có những nhận xét đấy thì chúng ta phải nói rằng là chưa nhìn thấu đáo về cái quy định của thông tư 33 và thông tư 32 về ban hành chương trình giáo dục phổ thông mới.
Đối với thông tư 33 quy định về tiêu chuẩn quy trình biên soạn sách giáo khoa chỉ đưa ra những khung pháp lý.
Chung nhất và tất cả các sách giáo khoa khi biên soạn theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Phải đáp ứng các cái tiêu chuẩn tiên quyết này.
Còn các cái nội dung khi mà thể hiện trong sách giáo khoa thì phải thể hiện theo các mạch nội dung.
Các cái chủ đề và đạt được các cái mục đích theo cái sản phẩm đầu ra của chương trình.
Vì vậy thì chúng ta thấy rằng là cách chương trình ban hành và sách giáo khoa là thể hiện cụ thể của chương trình thì có những cách tiếp cận khác nhau.
Nhưng phải đảm bảo trên gương.
Nguyên tắc quy định chung chứ không phải là duy nhất.
Thưa quý vị, lần đổi mới chương trình sách giáo khoa lần này được kỳ vọng là bước đà quan trọng để thực hiện đổi mới căn bản toàn diện giáo dục.
Việc biên soạn sách giáo khoa theo nội dung chương trình môn học là điều cần thiết.
Tuy nhiên được biên soạn giống nhau đến từng nội dung chi tiết thì sẽ khiến những bộ sách được thông qua của một môn học trở thành những biến thể của một bộ sách.
Mà điều này thì đi ngược lại với kỳ.